Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, trong phiên thảo luận sáng nay về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Nhiều ý kiến tán thành với đề xuất của Chính phủ, đề nghị đưa dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.
Theo tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đối với 3 dự án luật đã được Quốc hội khóa 14 cho ý kiến, bao gồm luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, luật đường bộ, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Chính phủ đề nghị xem xét bổ sung vào chương trình năm 2023 và đã trình hồ sơ đầy đủ của ba dự án luật.
Tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 năm 2023, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét việc đề nghị Quốc hội cho bổ sung vào chương trình năm 2023.
Đối với 3 dự án luật, đồng thời cho ý kiến về nội dung đối với dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.
Tại nghị trường, nhiều ý kiến tán thành với đề xuất của chính phủ cũng như tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tôi thống nhất với đề nghị Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 và thông qua tại kỳ họp thứ 6 về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thực chất thì Quốc hội cũng đã sắp xếp thời gian.
Để xem xét nội dung này khi mà đã thống nhất thông qua về chương trình tại phiên trù bị sáng qua.
Tôi đồng tình với việc bổ sung trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 và thông qua tại kỳ họp thứ 6 dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để xác định rõ địa vị pháp lý của lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời sắp xếp bố trí lực lượng này theo hướng thống nhất, đồng bộ, tinh gọn đầu mối.
Hai cái luật mà Quốc hội khóa 14 đã cho ý kiến, đó là luật đường bộ.
Và luật an toàn trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thì tôi thấy lần này thì Ủy ban Quốc hội đã nhận định rất rõ là chuẩn bị kỹ và đối tượng điều chỉnh, phạm vi điều chỉnh không trùng lắp như là lúc mà Chính phủ trình ra ở kỳ họp ở Quốc hội khóa 14.
Chính vì vậy cho nên là tôi tán thành cái việc tách toàn bộ nội dung của luật trật tự an toàn giao thông đường bộ ra khỏi luật đường bộ.
Và như vậy là.
Chúng ta sẽ xem xét ban hành hai luật cùng một lúc để bảo đảm được cái công tác lập pháp chúng ta nó chuẩn.
Tôi cho rằng việc Chính phủ tiếp tục đề xuất xây dựng dự án luật đường bộ với 3 nhóm chính sách và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ với 6 nhóm chính sách.
Là phù hợp với kế hoạch 81 của Ủy ban thường vụ Quốc hội trong việc nghiên cứu xây dựng các dự án luật này.
Đồng thời, việc xây dựng các dự án luật nói trên cũng là đòi hỏi khách quan của thực tiễn, phù hợp với sự thay đổi, vận động phát triển của xã hội.
Phù hợp với xu thế xây dựng pháp luật trong điều kiện xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đã kiến nghị một số điều chỉnh xung quanh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội.
Đồng thời nhấn mạnh các dự án luật phải đảm bảo thể chế hóa các chủ trương, quan điểm của Đảng, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Đặc biệt là tăng tính dự báo, tránh tình trạng luật khung, luật ống, khắc phục tình trạng chậm ban hành các văn bản hướng dẫn.
Các cơ quan liên quan cần cung cấp hồ sơ dự án luật tới các đại biểu Quốc hội, đảm bảo kịp thời, chất lượng.
Thưa quý vị, cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Là một trong những chính sách mới nằm trong dự thảo luật căn cước sửa đổi.
Quy định mới này được đánh giá là phù hợp với chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Vậy tại sao lại bổ sung quy định này và việc cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam mang ý nghĩa quan trọng ra sao?
Biên tập viên Vi Oanh sẽ có phần trình bày cụ thể, mời quý vị cùng theo dõi.
tạo điều kiện cho người dân và công tác quản lý dân cư được chặt chẽ hơn
Cước về quản lý người gốc Việt Nam. Điều này là cần thiết và là bước tiến quan trọng, tạo điều kiện cho người dân và công tác quản lý dân cư được chặt chẽ hơn. Cuộc sống bấp bênh, quanh năm làm nghề đánh bắt cá ở biển hồ Campuchia nhưng vẫn không đủ sống.
Vợ chồng bà Giàng đã đưa 8 người con trở về Việt Nam sinh sống cách đây 20 năm.
Không có giấy tờ tùy thân, hai vợ chồng bà và các con không xin được việc làm ổn định.
Không có giấy gì hết trơn, có giấy đình chú là nhà nước cho mình có nhiêu đó.
Với chú là có hình luôn.
Chứ chứng minh chứng gì giấy.
Không có cái gì hết trơn. Con mong muốn có giấy tờ đặng mà cho con cháu nó có giấy tờ đi bằng công ty.
Gia đình anh Tăng Văn Sang cũng trở về Việt Nam cách đây 19 năm và cũng không có mảnh giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất thân.
Mong muốn cho có giấy tờ hợp lệ đặng mà ví dụ đi làm công ty hoặc là cho con mình đi học hành vô trường lớp gì với người ta vậy đó.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh Long An hiện có trên 1.600 trường hợp là người di cư tự do từ Campuchia trở về.
Nhưng chưa được cấp căn cước công dân và một số loại giấy tờ khác, bởi không đủ căn cứ để xác định được quốc tịch.
Còn trên cả nước, con số này hiện là trên 30.000 trường hợp.
Số lượng còn lại theo thống kê vào khoảng 700 trường hợp.
Cái này là do lịch sử, do chiến tranh, rồi là do những cái hoàn cảnh xã hội thực tế.
Thì cái nhóm đối tượng này là chiếm một cái lượng rất lớn nhưng không đủ điều kiện để cấp bất kỳ một cái loại giấy tờ nào.
Ví dụ như là sổ thường trú cấp cho người mà nhập cảnh vào Việt Nam thì cái nhóm này cũng không đủ điều kiện.
Tuy nhiên, trong cuộc sống hàng ngày thì người ta có những cái nhu cầu về giao dịch dân sự.
Ví dụ như là người ta mua bán xe máy rồi là phương tiện, người ta mở những cái tài khoản ngân hàng.
Rồi người ta đăng ký khám chữa bệnh, rồi là rất nhiều những cái giao dịch liên quan tới quyền và lợi ích của họ.
Mà xã hội phải đảm bảo cho họ.
Thế thì để có những cái giấy tờ xác thực họ là ai.

Cái luật căn cước công dân sửa đổi lần này ấy, là chúng tôi đã đề xuất là sẽ cấp cái giấy chứng nhận căn cước cho cái nhóm đối tượng này.
Việc không được nhập quốc tịch và không có giấy tờ tùy thân, ngoài gây trở ngại đến đời sống sinh hoạt.
Còn gây khó khăn cho chính quyền trong việc quản lý di biến động về dân cư và an ninh trật tự ở địa phương.
Do đó, hành trình nhập quốc tịch không chỉ là ước muốn của bà con Việt kiều.
Mà còn là niềm mong mỏi của chính quyền địa phương.
Cũng rất là mong muốn các cấp lãnh đạo quan tâm nhiều hơn đến cái đối tượng người dân di cư tự do từ Campuchia trở về.
Như là hỗ trợ về mặt nhập quốc tịch cho họ.
Rồi những cái loại giấy tờ tùy thân để họ có thể hòa nhập được với cái cuộc sống lao động.
Kiến nghị các cấp chính quyền từ trung ương thì quan tâm có những cơ chế chính sách cụ thể.
Thứ nhất là về hộ tịch hộ khẩu cho họ để họ có đủ điều kiện.
Để sinh sống tại Việt Nam, để họ có thể mưu sinh và thực hiện các cái quyền của công dân.
Tuy nhiên thì trong đó có rất là nhiều dạng cần phải phân loại, chúng ta tập hợp xử lý được.
Thì từ khi luật quốc tịch có hiệu lực thì hiện nay tỉnh Long An chỉ mới cấp được có 154 trường hợp thôi.
Thưa quý vị, tại khoản 1 điều 14 Hiến pháp năm 2013 quy định.
Ở nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, các quyền con người, quyền công dân về chính trị, dân sự, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Được công nhận, tôn trọng, bảo vệ, bảo đảm theo hiến pháp và pháp luật.
Do đó, việc bổ sung đối tượng là người gốc Việt Nam không quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam.
Được cấp giấy chứng nhận căn cước là bảo đảm đúng tinh thần của Hiến pháp năm 2013.
Bảo đảm quyền con người, bảo vệ quyền, lợi ích chính đáng của tổ chức cá nhân.
So với luật căn cước công dân năm 2014, tại điều 2, dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi, Bộ Công an mở rộng đối tượng áp dụng bao gồm: người gốc Việt Nam là người không có quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, Điều 7 dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi cũng có quy định: người đã từng có quốc tịch Việt Nam mà khi sinh ra, quốc tịch của họ được xác định theo nguyên tắc huyết thống và hiện nay là người không có quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam. Con cháu của người quy định.
Người gốc Việt Nam là người không có quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam, được cấp số định danh của người gốc Việt Nam và được cấp giấy chứng nhận căn cước. Cái việc mà cấp.

và hiện nay là người không có quốc tịch đang sinh sống tại việt nam
Nhưng chưa xác định được quốc tịch. Việc có chính sách quy định về pháp luật để giải quyết, đảm bảo cơ chế cho người gốc Việt Nam không có quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam.